Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Phiên họp dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến ngày 21 tháng 9.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về 12 dự án luật.
Trong đó có 4 dự án luật dự kiến sẽ được thông qua và 8 dự án luật lần đầu được thảo luận tại kỳ họp thứ 8 tới đây.
Cũng tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về các dự thảo nghị quyết.
Và quyết định một số vấn đề thuộc thẩm quyền của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ngay sau khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Qua thảo luận, đa số đại biểu cơ bản nhất trí về sự cần thiết ban hành luật như tờ trình của chính phủ.
Tuy nhiên, trước tình trạng gia tăng quy mô, loại hình, tần suất và diễn biến bất thường của thiên tai, nên thiệt hại do thiên tai ngày càng lớn.
Nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh việc sửa đổi, bổ sung dự án luật lần này.
Còn nhằm mục tiêu nâng cao sức chống chịu của nền kinh tế, giảm thiểu rủi ro thiên tai, bảo đảm tính chủ động trong phòng chống thiên tai.
Một số ý kiến đề nghị cần nâng cao công tác dự báo để giảm thiểu thiệt hại do mưa bão.
Bên cạnh đó, việc tiếp nhận tài trợ, ủng hộ người dân chịu ảnh hưởng do mưa lũ.
Cần quy định rõ đầu mối để những phần quà tài trợ đến tận tay người dân.